Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố thời gian thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Sẽ bắt đầu từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 24 tháng 6, sớm hơn so với những năm trước.
Theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga.
Quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 sẽ ổn định trong những năm tiếp theo.
Văn bản hướng dẫn thực hiện quy chế thi sẽ được ban hành hàng năm cho phù hợp với điều kiện và tình hình thực tế.
Môn thi và hình thức thi giữ nguyên như dự thảo quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố trước đó.
Theo đó, các môn toán, ngoại ngữ, bài thi khoa học tự nhiên, khoa học xã hội.
Sẽ thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan, riêng môn ngữ văn thi theo hình thức tự luận.
Thông tin về thời gian thi, Thứ trưởng Bùi Văn Ga cũng cho biết.
Sau khi xem xét, cân nhắc thời gian thi làm sao phù hợp và thuận lợi nhất cho thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định thời gian tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 sẽ được đẩy lên sớm hơn so.
Thứ trưởng Bùi Văn Ga cũng cho biết các thông tin chi tiết về kỳ thi sẽ có trong hướng dẫn thi.
Được Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành trong một vài ngày tới.